Ngày 18 tháng 9, Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ 5 đối tượng trong băng nhóm chuyên đòi nợ thuê.
Và bốn đối tượng có liên quan để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Nhóm đối tượng này đã lên kế hoạch bắt giữ người, đánh đập, đòi số tiền 1 tỷ đồng theo thỏa thuận với chủ nợ.
Băng nhóm đòi nợ thuê do đối tượng Phạm Văn Lộc, sinh năm 1988 cầm đầu.
Theo thỏa thuận, Lộc sẽ đòi nợ một người tên Dũng số tiền 1 tỷ đồng đã vay của đối tượng Nguyễn Bá Huy.
Sinh năm 1988. Tiền công được trả là 30% số tiền đòi được, tức 300 triệu đồng.
Trong hai ngày 13 tháng 9 và 14 tháng 9, băng nhóm này lần lượt bắt giữ ba người có quan hệ bạn bè với Dũng.
Đưa về khách sạn tại quận 7, sau đó liên tục đánh đập, tra hỏi, yêu cầu chỉ ra nơi Dũng đang trốn.
Đến 20 h 30 tối ngày 14 tháng 9, bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an quận 7 kết hợp cùng Công an huyện Nhà Bè.
Đã giải cứu được ba người đang bị nhóm của Lộc bắt giữ trái pháp luật.
Ngoài ra công an còn thu giữ nhiều mã tấu.
Công cụ hỗ trợ từ nhóm đối tượng trên. Hiện cơ quan công an đang điều tra mở rộng vụ việc.